Vào sáng ngày 1 tháng 6, Phòng An ninh chính trị nội bộ Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Cai Lậy.
Cùng công an thị trấn Bình Phú, huyện Cai Lậy đã tiến hành làm việc với Nguyễn Minh Trí sinh năm 1984.
Trú ở huyện Cai Lệ, tỉnh Tiền Giang để làm rõ về hành vi chuyển hướng cuộc gọi đến đường dây nóng của Bộ Công an.
Trí trình bày nguyên nhân chuyển hướng cuộc gọi điện thoại cá nhân đến số điện thoại đường dây nóng của Bộ Công an.
Vì sợ bị khủng bố, bị đòi nợ.
Trước đó Trí và vợ có vay nóng của công ty FE Credit và chưa trả hết nợ.
Nên liên tục bị các số điện thoại lạ gọi đến đe dọa uy hiếp tinh thần buộc phải trả nợ.
Lo sợ bị khủng bố đòi nợ, Trí đã tự tìm cách chuyển hướng cuộc gọi từ số máy cá nhân của vợ chồng Trí.
Đến số máy đường dây nóng của Bộ Công an.
Hành vi này đã gây ảnh hưởng đến hoạt động tiếp nhận xử lý phản ánh của người dân qua đường dây nóng.
Có dấu hiệu vi phạm hành chính, hành vi thu thập, sử dụng thông tin của tổ chức.
Mà không được sự đồng ý theo quy định của pháp luật.
Làm việc với cơ quan chức năng, Trí và vợ đã thừa nhận hành vi sai phạm do thiếu hiểu biết.